Cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Dũng và bốn đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trên địa bàn thành phố những cái ổ nhóm tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch hình sự đấy.
Là cơ bản chúng ta đã kiểm soát và xử lý.
Còn đây là một cái vấn đề cũng cần rất cần người dân và những người bị hại hay là nạn nhân.
Rất cần sự hợp tác để giúp cho cơ quan điều tra mà có thể nhanh chóng phát hiện.
Thu dữ liệu để xử lý các loại tội phạm này.
Có thể thấy, để kiềm chế và triệt xóa có hiệu quả hoạt động của các ổ nhóm tín dụng đen trên địa bàn.
Bên cạnh sự quyết tâm cao của lực lượng công an.
Còn rất cần sự chung tay góp sức của quần chúng nhân dân trong công tác phát hiện và tố giác tội phạm.
Qua đó bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự và giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân trên địa bàn thành phố.
Chuyển sang những tin tức kinh tế tiêu dùng.
Giá nhiên vật liệu xây dựng leo thang vừa qua đã ảnh hưởng tới các công trình giao thông trọng điểm.
Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành có giải pháp quản lý bình ổn.
Yêu cầu này của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đưa ra vào ngày 15 tháng 4 trước kiến nghị của Bộ Giao thông Vận tải.
Liên quan tới biến động giá vật liệu xây dựng, tới tiến độ thi công, đầu tư các công trình dự án giao thông.
Theo đó, Phó Thủ tướng giao các địa phương có giải pháp quản lý bình ổn giá các vật liệu xây dựng công trình giao thông.
Trong đó có các dự án giao thông trọng điểm quốc gia.
Riêng Bộ Xây dựng được đề nghị kiểm tra việc công bố giá, các chỉ số giá vật liệu về quản lý chi phí đầu tư tại các địa phương.
Cơ quan này cùng các bộ ngành nghiên cứu việc điều chỉnh hợp đồng, giá hợp đồng do ảnh hưởng biến động giá vật liệu với các dự án đang triển khai.
Ngoài ra, giải pháp cơ chế cần thiết để quản lý, bình ổn giá nhiên vật liệu xây dựng cũng cần được Bộ Xây dựng và Giao thông Vận tải nghiên cứu và hoàn thiện.
Trước đó, nhiều nhà thầu các công trình giao thông, nhất là cao tốc Bắc Nam, phản ánh giá nhiên vật liệu từ xi măng, sắt thép, xăng dầu tăng liên tục khiến cho các gói thầu đội giá lên đến 30% so với giá trúng thầu.
Ngày 16 tháng 4 tại khu du lịch Ao Vua Tản Lĩnh, Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã tổ chức khai trương và chương trình xúc tiến quảng bá du lịch huyện Ba Vì năm 2022 với chủ đề Du lịch Ba Vì, trải nghiệm xanh, an toàn.
đây sẽ là nội dung
Nội dung trọng điểm mùa du lịch Ba Vì năm 2022.
Để chuẩn bị cho mùa du lịch năm 2022, Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã xây dựng kế hoạch, phương án đón khách du lịch trong điều kiện bình thường mới trên địa bàn.
Các loại hình sản phẩm du lịch làm điểm nhấn của du lịch Ba Vì năm 2022 bao gồm du lịch sinh thái nghỉ dưỡng, du lịch nông nghiệp gắn với du lịch cộng đồng, du lịch văn hóa tâm linh, du lịch văn hóa ẩm thực.
Sau chuỗi sự kiện du lịch Ba Vì trải nghiệm xanh an toàn trong năm 2022.
Tại huyện Ba Vì sẽ diễn ra sự kiện Festival Nông sản, lễ hội khinh khí cầu gắn với hoạt động trải nghiệm và trình diễn hoa dã quỳ tại vườn quốc gia Ba Vì.
Du lịch chữa lành còn được biết đến dưới dạng một vài tên gọi khác như là du lịch chăm sóc sức khỏe hay là du lịch spa.
Có cơ hội bùng nổ trong thời điểm các hoạt động du lịch sẽ bình thường trở lại.
Công ty du lịch này đã đưa ra sản phẩm du lịch thiền yoga tại nơi yên tĩnh, không khí trong lành để du khách có thể tận hưởng các liệu pháp spa giảm căng thẳng.
Những tour này thường có huấn luyện viên hướng dẫn tập cho du khách.
Khi chúng ta được nghỉ ngơi, chúng ta được thiền định, tập những cái phương pháp để hướng đến thiên nhiên, để giúp cơ thể con người hòa quyện với môi trường, đấy, hòa quyện với vũ trụ và hòa quyện với cái không gian đặc biệt như thế thì sẽ làm cơ thể của chúng ta, con người của chúng ta phục hồi nhanh hơn, đúng không ạ? Phục hồi nhanh hơn, tốt hơn và chúng ta sẽ cải thiện rất tốt về sức khỏe.
Việt Nam có nhiều lợi thế phát triển loại hình du lịch chăm sóc sức khỏe do có nhiều điểm suối khoáng nóng, bùn khoáng trải dài cả nước, nhiều khu vực có khí hậu ôn hòa.
Riêng tại Đà Nẵng, Hiệp hội Du lịch tại đây đã xúc tiến quảng bá.
Và xây dựng những dòng sản phẩm du lịch sức khỏe và xác định đây là một trong bốn loại hình sản phẩm du lịch trụ cột trong giai đoạn phục hồi.
Chúng tôi đã kêu gọi các doanh nghiệp trực thuộc hiệp hội thiết kế những dòng sản phẩm liên quan sức khỏe.
Và hiện nay thì đã đưa ra chào bán rất nhiều sản phẩm liên quan đến chăm sóc sức khỏe hậu Covid, đáp ứng kịp thời cái nhóm nhu cầu về chăm sóc sức khỏe cho du khách cả trong và ngoài nước.
Tại Việt Nam, mô hình du lịch này tuy đã xuất hiện nhiều năm nhưng vẫn còn khá sơ khai.
Những liệu trình chăm sóc sức khỏe tại những điểm du lịch ở Việt Nam cũng còn chưa được khai thác nhiều.
Mô hình kinh doanh du lịch chữa lành tại Việt Nam có sản phẩm còn thiếu tính đặc sắc, chưa đủ sức hấp dẫn để thu hút khách.
Đó cũng chính là những thách thức cần giải quyết để thực sự tạo nên sự bùng nổ du lịch chữa lành thời kỳ hậu Covid-19.
Người ta sẽ cảm thấy rằng là sức khỏe là vô cùng quan trọng, cho nên là từ là du lịch chạy marathon, thế rồi là đánh golf, vân vân.
Tất cả nó đã thay đổi và nó trở thành một sản phẩm du lịch không còn chỉ là bảo vệ.
Khỏe bình thường. Tức là cái du lịch nghỉ dưỡng sang cái giai đoạn mới nó đã thể hiện vấn đề là gắn với yếu tố sức khỏe ở trong mỗi một người dân đi du lịch.
Trên thực tế, để du lịch chữa lành có thể phát triển mạnh mẽ, các chuyên gia cho rằng ngành du lịch cần phối hợp với ngành y tế.
Để đưa ra các giải pháp mở rộng loại hình du lịch này.
Sự liên kết giữa hai ngành để xây dựng bộ tiêu chí chuẩn hóa các dịch vụ, quy trình khám chữa bệnh tại các cơ sở du lịch.
Có chính sách khuyến khích các địa phương doanh nghiệp đầu tư, xúc tiến, quảng bá loại hình du lịch sức khỏe ở cả trong và ngoài nước.
Sẽ là những yếu tố quyết định thành công của du lịch chữa lành tại Việt Nam.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Thị trường lao động quý 1 năm 2022 đang dần sôi động trở lại ở nhiều ngành kinh tế.
Đời sống của người lao động được cải thiện hơn.
Thu nhập bình quân tháng của người lao động quý 1 là
bốn triệu đồng, tăng 1 triệu đồng so với quý trước và tăng 110.000 đồng so với cùng kỳ năm trước.
Lãnh đạo Tp hcm cho biết, một trong năm nhiệm vụ mà Tp hcm thực hiện trong thời gian tới.
Sẽ là xây dựng cơ chế hỗ trợ cho các doanh nghiệp chuyển đổi số trên địa bàn.
Hai nhóm đối tượng được hỗ trợ hướng đến là doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Và doanh nghiệp muốn áp dụng công nghệ thông tin để chuyển đổi.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên từ năm 2021 đến nay.
Giá xoài Úc của huyện Cam.
Lâm, tỉnh Khánh Hòa liên tục bị rớt giá.
Vụ mùa năm nay, nhiều nhà vườn ở Cam Lâm bỏ mặc vườn xoài Úc không chăm sóc thu hoạch.
Vì năng suất không cao, mất mùa mà giá còn sụt giảm.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Xuất khẩu tôm của Việt Nam trong tháng 4 này dự báo tăng.
Xuất khẩu tôm tăng là do các thị trường châu Âu, Mỹ.
Đang chuẩn bị nguồn thực phẩm cung cấp cho người tiêu dùng trong dịp nghỉ hè.
Đây là thời điểm phần lớn học sinh sinh viên có nhiều chuyến dã ngoại thực tế.
Và các nhà nhập khẩu cũng sẽ chuẩn bị nguồn hàng dự trữ cho mùa thu.
Thưa quý vị, trong xã hội hiện đại, các bậc phụ huynh thường lo kiếm tiền bên ngoài.
Nên việc chăm sóc con cái và chuyện bữa cơm trong gia đình dần được người giúp việc làm thay thế.
Tuy nhiên thì việc có người giúp việc sinh sống và ở chung.
Trong nhà cũng luôn tiềm ẩn nguy cơ rủi ro cho gia đình chủ hộ.
Mới đây tại quận 5 tp Hcm đã xảy ra vụ án giàn cảnh cướp tài sản.
Mà chủ mưu lại chính là người giúp việc thân cận.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ đối tượng Lê Thị Hồng, 35 tuổi.
Lê Thị Dư 72 tuổi, Nguyễn Quốc Thái 27 tuổi, Lê Hoàng Khanh 42 tuổi.
Bùi Thị Thảo, 26 tuổi, là vợ của Khanh và Trần Minh Trung, 37 tuổi.
Để điều tra hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng này đã thực hiện hành vi cướp tài sản của một gia đình.
Nằm trong hẻm 320 đường Trần Bình Trọng, phường 4, quận 5.
Trong nhóm này đáng chú ý nhất là đối tượng Lê Thị Dư.
Người này đã có tới 30 năm làm giúp việc và sinh sống chung nhà với gia chủ.
Thế nên khi bị bắt, gia đình bị hại cũng không ai ngờ.
Dư lại là đối tượng chủ mưu trong vụ dàn cảnh bị cướp vào nhà khống chế.
Cướp đi 1,7 tỷ đồng và 49.000 đô la Mỹ.
Các thành viên tham gia vụ cướp đều là những người thân của bà Dư.
Với tất cả các dấu hiệu nghi vấn ban đầu thì chúng tôi xác định ngay là.
Cái nghi vấn nhất là cái này là có sự câu kết từ người giúp việc.
Tại với tất cả những cái hành vi diễn biến đều có camera của gia đình gây lại.
Thì chúng tôi cũng đánh giá ban đầu và tiến hành cắt mũi.
Truy xét, rà soát các mối quan hệ của những người giúp việc này.
Cũng như là bằng các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Thì trong vòng 2 tiếng.
Chúng tôi đã áp sát và tiến hành kiểm tra căn phòng trọ tại quận Bình Tân.
Và khi chúng tôi ập vào kiểm tra thì là các đối tượng này.
Mang hai cái bao tiền vừa cướp được để tẩu tán.
Nhưng mà đã bị lực lượng trinh sát kịp thời khống chế bắt giữ.
Và nhanh chóng đấu tranh thì các đối tượng thừa nhận hành vi của mình.
Qua quá trình sinh sống thì thấy anh chị chủ nhà này là kinh doanh vàng bạc.
Rất có nhiều tài sản mà để trong cái ngăn phòng này trong quá trình đó.
Người giúp việc này thì cũng có rất là nhiều cái khoản nợ bên ngoài.
Và qua thông tin tụi tôi nắm thì cũng có chơi cờ bạc.
Thành ra là trong quá trình là túng quẫn nên đã suy nghĩ ra cái việc là.
Dàn cảnh lên cái việc cướp này.
Ngoài vụ án trên, trong những năm gần đây.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố cũng đã nhận được nhiều đơn tố giác.
Những vụ án trộm cắp tài sản và phá nhiều vụ án khác liên quan đến.
Người làm thuê, người giúp việc ở lại chung với gia đình.
Thậm chí còn có vụ thảm sát thương tâm.
Điển hình như vụ người làm thuê thảm sát 5 người trong gia đình.
Ở quận Bình Tân dịp cận Tết năm hai nghìn.
Để tránh được những nguy cơ trên.
Thiếu tá Phạm Ngọc Tuấn Dũng đưa ra những cảnh báo.
Chúng ta không đánh đồng hết tất cả những người giúp việc nhà.
Trong các gia đình hiện nay.
Nhưng phòng cảnh sát hình sự công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng có một số cái cảnh báo đến người dân.
Khi chúng ta tuyển chọn nhận những người giúp việc nhà.
Vào để phụ giúp những công việc nhà cho gia đình chúng ta.
Thì điều đầu tiên là chúng ta phải.
Kiểm tra thật kỹ các giấy tờ tùy thân.
Từ căn cước, kể cả hộ khẩu hay những cái giấy tờ khác.
Song song đó, chúng ta cũng phải thông qua những cái người mà giới thiệu.
Những người giúp việc này hoặc những cái trung tâm giới thiệu.
Để chúng ta tìm hiểu thêm về cái hoàn cảnh gia đình.
Của cái người sẽ là giúp việc nhà cho chúng ta.
Không chỉ là bản thân người giúp việc.
Mà kể cả các mối quan hệ trong gia đình họ.
Chúng ta phải kiểm tra xem họ bản thân họ.
Cũng như gia đình họ có phải là.
Cờ bạc hay không, hay là có nhiều vấn đề về nợ nần.
Ngoài ra, các chủ hộ gia đình, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cần thường xuyên nắm bắt tâm tư người làm thuê.
Để biết được các vấn đề về tiền của họ.
Nhất là không nên để tiền bạc tư trang hay tài sản có giá trị trong nhà.
Để tránh việc người làm người giúp việc biết mà phát sinh lòng tham.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.